Mực được chọn làm chả phải là mực nang, con to, mình dày, có nhiều ở các khai trường Vân Đồn, Cô Tô.
Để có nguồn mực nguyên liệu tươi ngon, cơ sở đã hợp đồng trực tiếp với các tàu thu mua, đánh bắt để lấy được ngay khi tàu vào cập bến.
Một trong những điểm khác biệt quyết định chất lượng sản phẩm của chả cá Bà Nụ đó là quy trình chế biến kỹ lưỡng.
Mực được lột bỏ ra, dâu, mai, làm sạch ruột và rửa sạch rồi đưa đi cấp đông đủ 20 ngày mới đưa ra chế biến.
Thao tác này giúp khử mùi tanh và tăng độ dẻo dai của mực.
Khi chế biến, mực được đưa ra giã đông, rửa bằng nước sạch, đưa đi quay ly tâm để vắt thật khô mực, rồi tiếp tục được lau, thấm sạch bằng khăn khô.
Lúc chế biến, chả mực Bà Nụ được nêm thêm nước mắm cái rồng và các gia vị như bột nếp, đường, hạt tiêu mà không dùng phụ gia khác để tạo độ thơm, chắc mà không bở.
Sau đó mực được giã nhuyễn nhưng không quá nát để tạo độ kết dính, rồi đưa đi nặn và rán ở nhiệt độ phù hợp.
Kết thúc, chảo mực được đưa lên giá quạt nguội rồi đưa đi hút chân không, đóng gói.
Phải là cái nguyên liệu của nó. Nguyên liệu trước tiên là phải đảm bảo. Cái đó nếu nói về như trong nghề là cái chả mực, trước khi làm cái chả mực là con mực phải tươi. Cái nguồn nguyên liệu nếu như mà đã đảm bảo tươi ngon thì có nghĩa là anh không cần phải sử dụng đến phụ gia. Tức là cái đó người ta dùng là cái phụ gia. Đương nhiên chúng tôi biết là bây giờ nó có những cái phụ gia được phép sử dụng trong chế biến thực phẩm.
Thế nhưng mà với cái nguồn nguyên liệu đảm bảo mình cũng không cần thiết phải sử dụng nó.
Cái thứ hai là về cái chế biến gia vị của mỗi một người nó như món ăn thôi, tức là nó cũng là một cái bí quyết.
Thế nhưng mà thực sự là anh cứ nêm nếm vừa cho một món ăn thì cái chả mực của anh có thể là nó sẽ ngon hơn.
Chả mực Bà Nụ tham gia chương trình OCOP năm 2016 và được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh công nhận xếp tiêu chuẩn sản phẩm OCOP đạt 3 sao vào năm 2017.
Để nâng tầm sản phẩm, cơ sở đã đầu tư thêm nhà xưởng rộng gần 500 m hai, thiết bị và hệ thống tủ cấp đông để chữ nguyên liệu.
Đầu năm 2017, cơ sở đầu tư hệ thống bếp rán điện cho nhiệt lượng đều, tăng chất lượng mẫu mã sản phẩm.
Với sự đầu tư đó, sản phẩm của cơ sở được khách hàng đánh giá cao.
Vào mùa cao điểm, mỗi ngày cơ sở có thể sản xuất từ 70 đến 80 kg chả mực.
Chả mực Bà Nụ hiện đã có mặt trong các cửa hàng và các siêu thị bán lẻ trên toàn quốc. Tham gia vào cái chương trình OCOP ấy thì chúng tôi thấy là nó rất hay ở cái chỗ là có một cái sự hỗ trợ cho chúng tôi.

Vân Đồn. Loài thủy sản này chứa nguồn protein cao cùng với nhiều axit amin, kẽm và vitamin.
Nhưng chúng lại có vị tanh đặc trưng, thịt mềm và dễ nát.
Nên bài toán chế biến thành thực phẩm cho bữa ăn hàng ngày cũng chứa nhiều thách thức.
Chính vì vậy, tuy là loại thực phẩm bổ dưỡng nhưng dường như hàu cũng chỉ loanh quanh trong vùng.
Với công thức phổ biến là hấp hoặc nướng.
Năm 2012, dự án nghiên cứu quy trình công nghệ chế biến hàu Thái Bình Dương.
Thành sản phẩm hàu sấy khô, hàu tẩm ướp gia vị và nem hàu tại Quảng Ninh.
Được một nhóm người dân ở huyện đảo Vân Đồn triển khai.
Sau gần 2 năm, trải qua bao lần thử nghiệm, dự án cuối cùng đã thành công.
Với những loại gia vị truyền thống vốn có của Việt Nam, vị tanh đặc trưng của loài hàu đã được loại bỏ.
Với công thức chế biến mới, công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản và thương mại Quảng Ninh.
Đã đưa hàu sữa Vân Đồn mang thương hiệu Bavabi, có nghĩa là báu vật biển, phủ sóng khắp cả nước.
Và đang lên kế hoạch để xuất ngoại sản phẩm ruốc hàu.
Cùng với ruốc chai, ruốc hàu mang thương hiệu Bavabi là sản phẩm đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Cấp giấy chứng nhận sản phẩm OCOP đạt 5 sao vào năm 2016. Trước tiên về sản phẩm thì mình phải chú trọng về khâu nguyên liệu đầu vào trước. Sản phẩm phải đảm bảo chất lượng thì ra sản phẩm thì nó mới.
Bên cạnh đấy thì mình cũng quan tâm về bao bì nhãn mác, bởi vì cái thị hiếu của khách hàng bây giờ họ luôn đổi mới và họ luôn những cái khi mà chưa biết là sản phẩm, cảm nhận sản phẩm như thế nào, nhưng khi mà nhìn vào mắt họ phải bắt mắt và nhìn phải hấp dẫn.
Thì họ mới quan tâm đến sản phẩm của mình.
Sau đấy là mới đến cái bước là họ ăn thử sản phẩm và kiểm tra xem sản phẩm của mình có ngon hay không.
Và có hợp với họ hay không.
Hiện nay thì sản phẩm của bên mình đã phủ sóng toàn quốc và sắp tới thì bên mình sẽ hướng là xuất khẩu.
Và nước Nhật chắc sẽ là nước đầu tiên mà bên mình chọn, bởi vì đợt vừa rồi là có đi tham quan ở bên Nhật.
Và mang sản phẩm đi họ dùng thử, họ rất là thích và được đánh giá rất là cao.
Ngoài ruốc hàu và ruốc chai, sản phẩm ruốc bề bề, cá rim me, cá tẩm vừng của công ty sản xuất.
Và Thương mại Thủy sản Quảng Ninh cũng đã được chứng nhận sản phẩm ô cốp đạt 3 sao.
Công ty đang tập trung vào việc nâng cao chất lượng cũng như bao bì sản phẩm hai sản phẩm khác là giúp tép.
Và ruốc cá để mang đi thi sao vào đợt đánh giá phân loại sản phẩm OCOP tỉnh Quảng Ninh vào năm.
2020. Công ty trách nhiệm hữu hạn Thủy sản và Thương mại Quảng Ninh được đánh giá là một trong những doanh nghiệp.
Đi đầu trong việc đổi mới chất lượng sản phẩm.
Mỗi tháng, cơ sở này cung cấp ra thị trường khoảng 10 lọ sản phẩm mỗi loại.
Tạo việc làm và thu nhập ổn định cho gần 50 công nhân tại địa phương.
Sản phẩm năm sao ở bên mình đó là sản phẩm ruốc hàu và ruốc cưa chai.
Hai sản phẩm này thì trải qua cái quy trình là thứ nhất là phải về mẫu mã bao bì này, về chất lượng sản phẩm.
Lúc mà đánh giá 5 sao là lúc đấy vào năm 2016.
Đấy là hai sản phẩm duy nhất trong cái cuộc thi đánh giá sản phẩm OCOP.
Quảng Ninh là có hai sản phẩm duy nhất của công ty mình đạt 5 sao.
Mặc dù có chất lượng thơm ngon nhưng nước mắm Vân Đồn không được nhiều người biết đến.
Năm 2007, một số cựu chiến binh thành thạo nghề đi biển.
Có kinh nghiệm làm nước mắm ở xã Đông Xá.
Đã cùng nhau liên kết thành lập cơ sở sản xuất nước mắm nhằm phát huy thế mạnh truyền thống.
Mấu chốt của nước mắm cái rồng là kỹ thuật làm mắm cá truyền thống.
Từ muối trắng sạch và cá tươi mà người dân địa phương vẫn thường làm.
Lựa chọn nguyên liệu là khâu được các cựu chiến binh đặt lên hàng đầu.
Với các loại chủ yếu gồm cá nhâm, cá quẩn, cá ruội.
Đây là các loại cá ít xương, thịt nhiều, dầu đạm, rất phù hợp làm mắm.
Cá phải đảm bảo tươi ngon, được nhập từ các tàu đánh cá trên ngư trường ở Vân Đồn, Cô Tô, Bạch Long Vĩ.
Để nâng cao chất lượng sản phẩm, công ty cổ phần nước mắm cựu chiến binh Vân Đồn.
Đã đầu tư nhà xưởng rộng, hệ thống máy móc gồm máy đánh muối, máy lọc thô, lọc tinh, máy đóng chai.
Nhờ đó nhiều khâu trong quá trình sản xuất được cơ giới hóa, nâng cao sản lượng, chất lượng sản phẩm.
Theo đánh giá chất lượng, sản phẩm nước mắm Cái Rồng của công ty có hương vị thơm tự nhiên.
Không gắt, chứa nhiều acid amin tốt cho sức khỏe.
Điểm đặc biệt là sản phẩm của đơn vị được sản xuất hoàn toàn tự nhiên.
Không sử dụng bất kỳ phụ gia, hóa chất.
Chính vì thế, nước mắm Cái Rồng được người tiêu dùng ưa thích, đánh giá cao.
Trong đó, nước mắm Sá Sùng là sản phẩm được công nhận sản phẩm OCOP 4 sao vào năm 2016. Công ty của mình.
Hiện tại bây giờ là có trên 30 người. Công suất thì mình cứ một năm là mình ra được 17, 18 ngàn lít. Nước mắm chính của mình, thị trường chính của mình là miền Bắc, từ Hà Nội. Bây giờ mình đang xâm nhập vào trong thành phố Hồ Chí Minh, đang vào những siêu thị trong đấy. Và OCOP là cái lợi nhất là mình được quảng bá sản phẩm trên tất cả những cái thương trường lớn.
Và những người dân là rất rất tin tưởng vào những sản phẩm sạch và OCOP.
Hiện nay chúng tôi đã đưa vào bày bán khoảng trên 12 sản phẩm OCOP.
Các sản phẩm OCOP thì là các sản phẩm mới, rất ít khách hàng biết tới.
Vì thế cho nên khu vực trưng bày của chúng tôi là khu vực lối cửa ra vào chính.
Để cho khách hàng được biết tới cái sản phẩm OCOP của Quảng Ninh.
Các sản phẩm OCOP tuy là mới.
Nhưng có một số mặt hàng rất được khách hàng ưa chuộng.
Ví dụ như là nước mắm Cái Rồng, miến rong Bình Liêu, rượu Ba Kích hay là ruốc hầu.
Là các sản phẩm mà khách hàng rất tin tưởng và lựa chọn để mua sắm.
Ngoài những cái ưu điểm là rất là tốt cho sức khỏe và nguyên liệu tự nhiên.
Thì OCOP Quảng Ninh đang có một cái hạn chế.
Đó là cái quảng bá thương hiệu của các sản phẩm đó còn chưa được rộng rãi.
Ngoài ra thì những cái nhãn mác trên bao bì của sản phẩm thì chưa được đa dạng và phong phú.
Nếu như mà.
OCOP Quảng Ninh có thể cải thiện về nhãn mác hay là chỉ dẫn địa lý về thương hiệu.

Quảng Ninh là tỉnh đầu tiên trong cả nước triển khai chương trình OCOP dựa trên ba nguyên tắc cơ bản.
Đó là hành động địa phương hướng đến toàn cầu, tự lực, tự tin và sáng tạo, đào tạo nguồn nhân lực.
Đặc biệt các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất phải chủ động về ý tưởng sản phẩm, sản xuất, chế biến, thị trường tiêu thụ.
Nhà nước đóng vai trò tạo sân chơi, hỗ trợ chính sách, xúc tiến thương mại.
Từ đó ngày càng nâng cao về chất lượng, hoàn thiện mẫu mã.
Chuẩn hóa về bao bì đáp ứng nhu cầu của thị trường.
Đến nay, toàn tỉnh Quảng Ninh đã có 427 sản phẩm tham gia ô khốp.
Trong đó 196 sản phẩm xếp hạng 3 sao trở lên.
Khi mà thẩm định rồi để mà đánh giá phân hạng đấy.
Thì nó có cả một cái bộ tiêu chí rất kỹ cho từng nhóm ngành hàng một.
Nhóm ngành hàng này thì bộ tiêu chí của nó là gồm là mấy trăm tiêu chí ra làm sao.
Và có cả một cái bộ máy gồm là các chuyên gia, các sở ngành.
Để người ta cùng thẩm định theo cái lĩnh vực trách nhiệm ngành của người ta.
Ngành y tế thì là về vệ sinh an toàn thực phẩm rồi về những vấn đề gì.
Ngành lĩnh vực khoa học công nghệ thì tem nhãn mác mẫu mã.
Thì tất cả những cái điều đó.
Đấy là được các thành viên của hội đồng là người ta thẩm định và cả hội đồng để người ta quyết định.
Nó tính theo thang điểm 100.
Để từ đó quy đổi ra là anh đạt được ứng với tương ứng là bao nhiêu sao.
Cho nên là cái 5 sao là vô cùng khó khăn.
Hiện nay là 427 sản phẩm chúng tôi.
Thì 5 sao là chỉ có 8 sản phẩm thôi.
Có nghĩa là rất là khó khăn.
Không chỉ tập trung nâng cao chất lượng sản phẩm.
Tỉnh Quảng Ninh còn chú trọng đến hoạt động xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường.
Mặc dù là khâu cuối.
Song xúc tiến thương mại được xác định là điểm mấu chốt.
Trong chương trình OCOP.
Quảng Ninh là địa phương đầu tiên trong số cả nước.
Tổ chức hội chợ chuyên đề về các sản phẩm tham gia chương trình OCOP.
Từ năm 2019, địa phương đã tổ chức hội chợ ô cốp kết hợp thương mại.
Thay thế cho hội chợ thương mại thường niên.
Cũng như thường xuyên tổ chức các tuần lễ kết nối tiêu thụ sản phẩm ô cốp.
Quảng bá trên sản giao dịch thương mại điện tử.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp, các hợp tác xã.
Các cơ sở sản xuất tham gia quảng bá sản phẩm hội chợ, triển lãm trong và ngoài nước. Cách của chúng tôi để triển khai và thời gian tới chúng tôi tiếp tục theo đuổi đấy là thứ nhất là chúng tôi phải.
Tập trung cho về cái nâng chất sản phẩm. Thì đấy là cái quan điểm thứ nhất. Cái thứ hai nữa là phải tạo ra được các chuỗi liên kết và làm sao để làm tốt cái công tác tiêu thụ sản phẩm. Thì đấy là điểm thứ hai. Cái thứ ba nữa là để có những sản phẩm đó thì phải có những tổ chức mạnh. Cho nên chúng tôi tập trung cho.
Việc phát triển các tổ chức OCOP mà ở đây là ưu tiên là các hợp tác xã, các doanh nghiệp vừa và nhỏ để phát triển lên, mà trong đó là nâng cao cái năng lực quản trị cho hợp tác xã và các chủ doanh nghiệp. Với sự hỗ trợ của tỉnh và các sở ngành địa phương.
Các doanh nghiệp, hợp tác xã, cơ sở sản xuất sản phẩm ô cốp.
Đã mạnh dạn áp dụng các tiến bộ khoa học công nghệ vào sản xuất.
Nhằm nâng cao chất lượng sản phẩm, gia tăng năng suất, giảm thiểu chi phí.
Hiện nay, nhiều sản phẩm ô cốp.
Của Quảng Ninh đã dần khẳng định vững chắc chỗ đứng trên thị trường.
Thông qua việc tiêu thụ ổn định tại các hệ thống siêu thị Bixi.
Chuỗi cửa hàng tiện ích và các cửa hàng nông sản sạch.
Có thể thấy, những kết quả đạt được trong thời gian qua là nền tảng vững chắc.
Để các sản phẩm ô cốp Quảng Ninh tiến gần hơn với thị trường quốc tế.
Đồng thời, đưa ô cốp từng bước đưa thành chương trình phát triển kinh tế quan trọng.
Phát huy tiềm năng, thế mạnh của tỉnh Quảng Ninh. Có nguồn gốc ở Nhật Bản.
Nhất ở châu Âu. Rất nhiều gia đình dùng loài hoa này để trang trí nhà cửa hoặc trồng trong vườn.
Hầu hết hoa ly được trồng vì mục đích thẩm mỹ.
Nhưng cũng có một số loại ly được trồng chủ yếu để lấy củ.
Trồng hoa ly trong nhà kính là một trong những phương pháp ứng dụng khoa học công nghệ cao.
Vào trong canh tác hoa ly.
Trồng hoa trong nhà kính giúp chất lượng và năng suất hoa ly tăng mạnh.
Mang lại hiệu quả cao.
Chính vì vậy, nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam, đã áp dụng mô hình này.
Ban đầu giống hoa ly nhập về.
Sẽ được trồng trong nhà kính, khác với kiểu canh tác truyền thống trồng trên đất ngoài ruộng.
Tại đây củ hoa được đặt trên các giá thể sơ dừa đã sắp thành từng luống.
Ngay từ lúc xuống giống, người trồng tiến hành giăng lưới.
Phân thành từng ô vuông để nương theo đỡ thân cây, hạn chế tình trạng hoa bị nghiêng, đổ.
Hệ thống ống dẫn được đặt dọc theo luống sẽ cung cấp nước.
Và phân trực tiếp tới gốc hoa theo phương pháp tưới nhỏ giọt.
Được trồng trong nhà kính, cách ly với môi trường ngoài.
Nên hoa ly trồng trên giá thể ít mắc các bệnh trên lá, thân cây.
Người trồng sử dụng các bẫy dính có màu sắc bắt mắt để dính bắt côn trùng, hạn chế các loại thuốc trừ sâu.
Theo kinh nghiệm, đất trồng ly cần duy trì ẩm.
Nên hệ thống phun tưới cũng hoạt động liên tục để cung cấp nước ở mức độ vừa đủ.
Người trồng cần thường xuyên nâng lưới nương theo chiều cao của cây.
Đảm bảo cây phát triển theo đúng luống, hàng theo hướng thẳng đứng.
Sau 3 tháng xuống giống, hoa ly có thể cho thu hoạch.
Khi cây bắt đầu nhú hoa, người trồng phải đảm bảo duy trì thúc phân và tưới nước để hoa sinh trưởng.
Hoa được cắt khi còn chưa bung nở nhằm đảm bảo tới tay người tiêu dùng mới khoe sắc và tỏa hương thơm.
Với khí hậu ôn hòa mát mẻ quanh năm.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng thích hợp phát triển các vựa rau và hoa tươi ôn đới.
Hiện nhiều nhà vườn tại Đà Lạt đang phát triển mô hình trồng hoa ly áp dụng công nghệ cao.
Tạo ra sản phẩm hoa tươi vượt trội về chất lượng.
Kích cỡ và hương thơm.
Hoa ly tại Đà Lạt được trồng và chăm sóc theo quy trình riêng trong nhà lưới.
Từ khi ra mầm tới lúc trưởng thành.
Nhờ đó chất lượng hoa đồng đều và năng suất ổn định.
Cung cấp cho thị trường trong tỉnh và thành phố Hồ Chí Minh.
Nhờ khí hậu thích hợp kết hợp với quy trình chăm sóc tỉ mỉ, kỳ công.
Hoa ly Đà Lạt thường có bông to, thơm hơn so với hoa ở nhiều vùng trồng khác.
Toàn thành phố đang phát triển khoảng 81 hectare hoa ly.
Theo mô hình nông nghiệp công nghệ cao.
Các sản phẩm hoa ly tươi của các nhà vườn được cung ứng cho thị trường Lâm Đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Tây Nam Bộ.